Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Nga Vũ rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong bản tin Covid vào tối ngày 29 tháng 12.
Ngay sau đây là cập nhật tình hình ca mắc COVID-19 mới nhất tối ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Tối ngày 29 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn đã phát hiện thêm 1.882 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 661 ca cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong số 1.882 ca bệnh ghi nhận hôm nay có 661 ca cộng đồng.
ca tại khu cách ly, 187 ca tại khu phong tỏa.
Trong bản tin tối ngày 29 tháng 12, Bộ Y tế công bố Hà Nội ghi nhận 1.766 f mới.
Việc có sự chênh lệch số ca bệnh mới trong ngày giữa công bố của Bộ Y tế và Sở Y tế Hà Nội.
Là do khác thời điểm chốt số liệu của hai bên.
Các ca F0 mới này vẫn khớp mã với số công bố.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày.
Như Hoàng Mai 252, Hai Bà Trưng 209, Long Biên 205, Nam Từ Liêm 183, Hà Đông 169, Đống Đa 136 và Tây Hồ 98.
Bệnh nhân phân bố tại 284 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó 661 ca cộng đồng ghi nhận tại 196 xã phường thuộc 27 trên 30 quận huyện.
Một số quận huyện nhiều bệnh nhân tại cộng đồng như Hoàng Mai, Hoàng Văn Thụ 15, Thịnh Liệt 12, Hai Bà Trưng, Thanh Nhàn 22, Thanh Lương 16, Long Biên, Bồ Đề 9, Nam Từ Liêm, Mỹ Đình 1 11, Phú Đô 9, Hà Đông, Kiếm Hưng 13, Hà Cầu 11.
Cộng dồn số F tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là 45.159 ca, trong đó số F ghi nhận trong cộng đồng là 16.101 ca, số F là đối tượng đã được cách ly.
Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội những ngày gần đây vô cùng phức tạp, với số F0 liên tục lập kỷ lục, thậm chí đã hàng chục ngày Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới.
Trước diễn biến phức tạp đó, thành phố đã khẩn trương thành lập 7 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại 30 quận huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành quyết định số 5339 về việc thành lập 7 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín tại 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Theo quyết định, bắt đầu từ ngày 25 tháng 12 năm 2021 đến khi kết thúc dịch bệnh, các đoàn kiểm tra do lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố, Bộ Tư lệnh Thủ đô, Sở Y tế, đại diện một số sở ngành làm trưởng đoàn, tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương.
Công tác kiểm tra tập trung vào 8 nội dung chính, gồm công tác chỉ đạo, triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, thực hiện trạm y tế lưu động theo chỉ đạo của thành phố, quản lý các trường hợp F1, F0 trên địa bàn, điều tra truy vết, cách ly khoanh vùng ổ dịch.
Đồng thời kiểm tra công tác truyền thông phòng chống dịch COVID-19, công tác hậu cần, tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, công tác kiểm tra giám sát trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra, các đoàn công tác sẽ tổng hợp kết quả các đề xuất, kiến nghị báo cáo Sở Y tế.
Thường trực Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hà Nội.
Để tổng hợp báo cáo chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín, Bộ Y tế.
Thường trực Thành ủy, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội kết quả triển khai thực hiện.
Quý vị thân mến, vừa qua Việt Nam đã ghi nhận ca mắc Omicron đầu tiên.
Theo chuyên gia, việc biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam đã được dự báo trong bối cảnh dần mở cửa trở lại.
Tốc độ lây lan nhanh của virus có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt trong thời gian ngắn.
Đặc biệt trong thời điểm dịp cuối năm, nhu cầu đi lại tụ tập của người dân cũng tăng lên.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Bộ Y tế nhận định, việc biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam là điều đã được dự báo trong bối cảnh dần mở cửa trở lại.
Ông Fu nhấn mạnh, điều quan trọng chúng ta phải đề phòng những trường hợp có thể chưa được phát hiện.
Omicron có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt trong thời gian ngắn.
Tình trạng này gây áp lực lớn lên hệ thống điều trị, đặc biệt các địa phương dịch vốn đã rất căng thẳng.
Nếu phân tầng điều trị không thích hợp sẽ tăng nguy cơ bệnh nhân tử vong.
Ông Phu khuyến cáo các địa phương cần đẩy nhanh việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Mặc dù Omicron liệu có vô hiệu hóa hay làm giảm hiệu quả của vaccine COVID-19 hay không vẫn chưa thực sự sáng tỏ.
Nhưng một số nghiên cứu của quốc tế cho rằng tiêm vaccine mũi ba sẽ có tác dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới.
Đặc biệt, vị chuyên gia lưu ý việc ưu tiên bảo vệ các đối tượng yếu thế trước covid mười chín.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền cần được đặt lên hàng đầu.
Đây là những đối tượng có nguy cơ diễn biến nặng.
Việc hạn chế các ca bệnh nặng sẽ giúp giảm tải cho hệ thống y tế, đặc biệt là đơn vị cấp cứu, hồi sức.
Từ đó giúp giảm tỷ lệ tử vong, ông Fu nói.
Thời điểm cuối năm, ông Fu lo ngại COVID-19 có thể lây lan nhanh.
Theo ông, việc người dân về quê đi lại tiếp xúc nhiều sẽ khiến nguy cơ lây lan dịch bệnh không chỉ trong nội tỉnh.
Mà có thể là giữa các tỉnh thành và cả nước.
Ông Phu nói thêm, các địa phương phải đánh giá nguy cơ, xây dựng sẵn các kịch bản chi tiết.
Để đáp ứng các tình huống có thể xảy ra, tùy diễn biến dịch để xem xét có thể mở rộng hoạt động nào, tạm dừng hoạt động nào.
Ông cũng khuyến cáo người dân cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K, hạn chế đi lại, xuất hiện ở nơi đông người nếu không cần thiết.
Liên quan tới ca mắc biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Hiện tại, 5 người trú tại tỉnh Nghệ An đi chung chuyến bay với ca bệnh này đang cách ly tại nhà và giám sát theo dõi tình hình.
Ngày 29 tháng 12, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã điều tra, truy vết và giám sát chặt chẽ năm công dân đi chung chuyến bay với ca nhiễm COVID-19.
Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Năm người này trú tại thành phố Vinh, Quỳnh Lưu, Yên Thành, huyện Hưng Yên, Nghệ An.
Được biết, hiện tại cả năm người đều có kết quả xét nghiệm ba lần âm tính với SARS-CoV-2.
Trong thời gian tới, các công dân sẽ tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm để theo dõi.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An nói thêm.
Những người này đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung và tiếp tục được theo dõi y tế tại nhà.
Hiện tại, sức khỏe của họ đang ổn định, không có dấu hiệu bất thường.
Trước đó một ngày, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức ra soát tất cả các công dân trên chuyến bay Bamboo Airways QH9028 từ Anh Quốc.
Về sân bay Nội Bài tối ngày 19 tháng 12 năm 2022.
Đã trở về lưu trú trên địa bàn tỉnh, lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai ngay.
Nếu kết quả các trường hợp này âm tính, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tại nơi lưu trú, không tiếp xúc người xung quanh, không tập trung nơi đông người.
Cho đến khi đủ 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh, lấy mẫu xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 14.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 29 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết.
Có 13.889 ca mắc covid mười chín tại 60 tỉnh thành phố.
Trong đó có Hà Nội vẫn ghi nhận nhiều nhất với 1.766 ca.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 28 tháng 12 đến 16 h ngày 29 tháng mười hai.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh.
Covid mười chín, ghi nhận 13.889 ca nhiễm mới.
Trong đó có 16 ca nhập cảnh và 13 873 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 548 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố.
Có 8.853 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1 766, Tây Ninh 938, Vĩnh Long 917, Khánh Hòa bảy trăm linh.
Thành phố Hồ Chí Minh 702, Phú Yên 686, Đồng Tháp năm trăm linh.
Bạc Liêu 593, Bình Định 432, Thừa Thiên Huế 390, Lâm Đồng ba trăm bốn.
Trà Vinh 337, Quảng Nam 291, Hải Phòng 271, Bắc Ninh hai trăm sáu mươi.
Hưng Yên 249, Tiền Giang 214, Đồng Nai 213, Đắk Lắc hai trăm mười.
Thanh Hóa 206, Sóc Trăng 200, Kiên Giang 185, Đà Nẵng 180.
một trăm tám mươi hải giang một trăm bảy mươi bốn an giang một trăm bảy mươi hai hải phòng một trăm tám mươi năm bắc đình
Bình Thuận 159, Quảng Ninh 158, Cần Thơ 137, Hậu Giang 132, Gia Lai một trăm hai mươi.
Ninh Bình 120, Đắk Nông 120, Bình Dương 119, Quảng Ngãi 119, Quảng Trị 109.
Vĩnh Phúc 98, Bến Tre 92, Hà Nam 92, Nghệ An 88, Nam Định 85, Bắc Giang 81.
Long An 59, Sơn La 58, Ninh Thuận 57, Bình Phước 55, Thái Nguyên 54.
Bà Rịa Vũng Tàu 52, Hòa Bình 52, Phú Thọ 51, Thái Bình 42, Con Tâm 40, Lào Cai 37.
Tuyên Quang 37, Cà Mau 35, Quảng Bình 31, Yên Bái 21, Hà Tĩnh 12, Điện Biên 7, Cao.
Bằng 7 và Lai Châu 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó gồm có.
Cần Thơ giảm 626, Hải Phòng giảm 320.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm có.
Phú Yên tăng 686, Quảng Nam tăng 209 và Đắk Lắc tăng 159.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.202 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.694.874 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm ba mươi tám trên hai trăm hai mươi bốn

Bình quân cứ 1 triệu người có 17.182 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 689 194 ca.
Trong đó có 1 299 725 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Gồm có tp hcm 501.990, Bình Dương 290.468, Đồng Nai 97.380, Tây Ninh 73.398 và Đồng Tháp 43.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 38.260 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là một ba trăm linh hai năm trăm bốn mươi hai ca
302 542 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là bảy.

Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 28 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 29 tháng 12 ghi nhận 245 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 232 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 31.877 ca, chiếm.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN.